Thời gian qua, mô hình đơn vị không khói thuốc đã được Sư đoàn 324 Quân khu 4 triển khai.
Với nhiều cách làm đem lại hiệu quả thiết thực và tiêu chí không hút thuốc lá.
Đã được đơn vị đưa vào nội quy, quy định nhằm xây dựng môi trường sống an toàn, trong lành.
Và được cán bộ chiến sĩ hưởng ứng tích cực, góp phần bảo vệ sức khỏe cho bộ đội.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Khuôn viên thanh niên của Trung đoàn 1 trong những ngày nghỉ.
Giờ nghỉ đã trở thành địa chỉ quen thuộc đối với cán bộ chiến sĩ đơn vị.
Cùng với không khí sôi nổi trên các sân bóng, bóng chuyền, không gian giải trí ở đây.
Thật trong lành với các trò chơi, đánh cờ, đọc sách báo.
Cũng thời điểm này, trên hệ thống loa truyền thanh nội bộ.
Phát đi nội dung tuyên truyền về tác hại của thuốc lá. Là chúng tôi đã làm tốt công tác là.
Tuyên truyền bằng cái hình thức sân khấu hóa trong các cái tiểu phẩm, kịch bản xây dựng được ở các cơ quan đơn vị, để từ đó là làm cho mỗi cán bộ và chiến sĩ.
Thấy được cái tác hại của thuốc lá đối với bản thân.
Kết hợp với các cái gương của cán bộ chiến sĩ trước đây đã hút thuốc lá và bây giờ đã bỏ thuốc lá.
Và những cái gương người tốt việc tốt trong bỏ thuốc lá để làm cái mô hình giáo dục cho cán bộ và chiến sĩ trong đơn vị.
Là một trong những đơn vị chủ lực.
Đủ quân, lực lượng đoàn viên thanh niên đông, đặc biệt là chiến sĩ mới đến từ nhiều miền quê khác nhau.
Nên thói quen hút thuốc lá, thuốc lào của các chiến sĩ mới vẫn còn nhiều.
Để xây dựng cơ quan đơn vị không khói thuốc và vận động được cán bộ chiến sĩ bỏ thuốc lá.
Cùng với quán triệt đầy đủ các nội dung về luật phòng chống tác hại thuốc lá với sức khỏe của quân nhân.
Trước khi vào bộ đội, tôi là một con người rất nghiện thuốc.
Mỗi ngày tôi có thể hút gần hết một gói thuốc.
Và khi bước chân vào đơn vị thì được sự quán triệt của đơn vị và chỉ huy các cấp.
Và trực tiếp là bí thư chi đoàn tuyên truyền về tác hại của thuốc lá.
Do đó lúc đầu tôi cũng rất khó bỏ vì thói quen.
Hút đã lâu nên tôi cũng rất khó bỏ.
Nhưng được sự quan tâm động viên của bí thư chi đoàn.
Nên tôi đã quyết tâm bỏ thuốc trong vòng một tuần.
Nhận thức sâu sắc về tác hại của thuốc lá.
Đối với mỗi quân nhân nói riêng và đơn vị nói chung.
Đến nay 100% đoàn viên thanh niên đơn vị không hút thuốc.
Kết quả đó đã góp phần xây dựng đơn vị có môi trường văn hóa trong sạch.
Lành mạnh, không khói thuốc.